Tu Mơ Rông là một trong 62 huyện nghèo của cả nước, với trên 98% là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Cuộc sống gắn liền với nương rẫy còn nhiều khó khăn vất vả nên người dân nơi đây chưa mấy quan tâm đến việc học hành của con em mình.
Tuy nhiên với sức trẻ và lòng yêu nghề, các thầy cô giáo nơi đây đã vượt qua khó khăn, vất vả về đường đi, cơ sở vật chất.
Ngày ngày miệt mài bám trường, bám lớp, xuống các thôn làng, tuyên truyền vận động học sinh đến trường, đưa con chữ đến với các em.
Điểm trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học xã Tu Mơ Rông, huyện Tu Mơ Rông, tỉnh Con Tum có 145 học sinh, chia làm hai điểm trường.
Với 21 cán bộ giáo viên, các điểm trường nằm cách xa nhau đi lại rất khó khăn, hệ thống cơ sở vật chất, đồ dùng dạy học thiếu thốn đủ bề.
Vào mùa rẫy, đến mùa thì hầu hết là phụ huynh đưa con em mình là theo ngủ ở rẫy, rẫy thì rất xa nhà.
Cho nên là cả gia đình là đều vào hết trong trại ngủ.
Ừ.
Cho nên là việc duy trì sĩ số của cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên trong nhà trường thì cũng còn gặp rất là nhiều khó khăn.
Xác định được sự khó khăn, vất vả nơi mình đang công tác, các thầy cô giáo nơi đây luôn nỗ lực tự động viên nhau vì tương lai của các em học sinh người dân tộc thiểu số khó khăn.
Sau những giờ lên lớp vất vả, các thầy cô lại tất bật tìm đến nhà của các học sinh trong lớp để tuyên truyền vận động phụ huynh cho con em mình đến lớp.
Nói chung là cái khoảng thời gian mà em mới vô đây.
Thì là bà con nhận thức về học của học sinh thì cũng nói chung là cũng chưa được cao lắm.
Bây giờ trong quá trình bọn em đi vận động, đi huy động nhiều rồi là nói chuyện nhiều thì là bà con đã nhận thức được cái việc học là quan trọng đối với gia đình và cộng đồng xã hội.
Cho nên là bà con có nhiều người là cũng muốn là cho con em đến trường để con em học được cao hơn và tốt hơn để giúp ích cho gia đình và xã hội sau này.

98% là đồng bào dân tộc thiểu số, đời sống người dân còn gặp nhiều khó khăn, cần được các cấp chính quyền chung tay giúp đỡ giáo viên và học sinh vơi bớt những khó khăn mỗi khi đến lớp đến trường.